Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đại biểu đã thảo luận tại hội trường về dự án luật hòa giải đối thoại tại tòa án.
Theo các đại biểu, dự án luật đã thể hiện tính nhân văn sâu sắc, góp phần hạn chế các tranh chấp trước khi đưa ra xét xử, tiết kiệm chi phí cũng như công sức của các bên liên quan.
Giảm tải khối lượng công việc cho tòa án trong bối cảnh hàng năm các vụ việc tranh chấp khiếu kiện diễn biến phức tạp.
Các đại biểu thống nhất với sự cần thiết ban hành luật.
Tuy nhiên, đại biểu cũng đề nghị cân nhắc sự cần thiết, bởi trong thực tế có rất nhiều tranh chấp phát sinh và kéo dài, đã qua nhiều hình thức hòa giải mà vẫn chưa giải quyết được.
Thì đây chính là lý do kéo dài thời gian để tránh giải quyết các vấn đề phát sinh.
Trong trường hợp dự án luật này được Quốc hội thông qua thì tôi tha thiết đề nghị cần phải xem xét thật kỹ về tính minh bạch của các quy định về tiêu chí, điều kiện để tiến hành giai đoạn hòa giải.
Đối thoại tại tòa án. Trong đó, điều kiện trước tiên phải có tính nguyên tắc là có sự đồng thuận về tự nguyện của các đương sự.
Hòa giải đối thoại không phải là giai đoạn bắt buộc trước khi thụ lý đối với tất cả vụ việc dân sự, hành chính thuộc thẩm quyền của Tòa án nhân dân.
Và như vậy, đề nghị tên gọi của luật này là luật hòa giải đối thoại trước tố tụng tại tòa án.
Liên quan đến quy định cán bộ hòa giải, đại biểu Hoàng Văn Hùng cho rằng cần xác định rõ vị trí pháp lý của mô hình hòa giải viên.
Tuy không phát sinh bộ máy biên chế của tòa án, nhưng lực lượng hòa giải viên này là do tòa án quản lý.
Và tòa án là người bổ nhiệm, bổ nhiệm lại, miễn nhiệm, khen thưởng, kỷ luật, phân công hòa giải viên và họ làm việc tại trụ sở tòa án.
Tuy nhiên, mô hình này lại không phải là trung tâm hay là đơn vị sự nghiệp trực thuộc hệ thống của tòa án.
Do vậy cần được làm rõ vị trí pháp lý của hệ thống mô hình hòa giải tại tòa án.
Mối quan hệ giữa mô hình này với Tòa án nhân dân và mối quan hệ với các mô hình hòa giải khác.
Cơ chế quản lý của tòa án trong việc quản lý, hỗ trợ, hướng dẫn hòa giải viên, đảm bảo cho hòa giải viên hoạt động độc lập, khách quan.
Về tiêu chuẩn bổ nhiệm hòa giải viên, tôi nhất trí với quan điểm thứ nhất được nêu trong tờ trình của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao và nhận thấy.
Việc lựa chọn những người nằm ngoài biên chế nhà nước có bề dày kinh nghiệm và trình độ chuyên môn.
Vừa đáp ứng được yêu cầu không làm tăng biên chế, không phát sinh thêm tổ chức.
Cũng như các yêu cầu của công tác hòa giải và có thể giải quyết hiệu quả các tranh chấp, khiếu kiện.
Cần tiếp tục hoàn thiện các quy định về trách nhiệm của tòa án, quyền và nghĩa vụ của các bên.
Quy trình đối thoại, hòa giải cũng như khi tiến hành công nhận kết quả.
Mục tiêu đặt ra ở đây là tránh trường hợp thao túng của hòa giải viên có thể xảy ra.
Về phương thức hòa giải và đối thoại, các đại biểu đề nghị địa điểm hòa giải nên tiến hành tại trụ sở tòa án.
Để bảo đảm sự an toàn, nghiêm túc, trung thực, không nên để các bên tự lựa chọn địa điểm hòa giải.
Việc hòa giải ngoài trụ sở tòa án chỉ nên tiến hành trong các trường hợp ốm nặng, tai nạn không đến tòa được.